Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng tổ chức hội nghị quán triệt triển khai thực hiện quy định 126 của Bộ Chính trị về một số vấn đề bảo vệ chính trị nội bộ Đảng.
Tại hội nghị, các đại biểu được nghe tiến sĩ Quản Minh Cường, Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị Nội bộ, Ban Tổ chức Trung ương.
Truyền đạt nội dung chính của quy định số 126 của Bộ Chính trị, một số vấn đề bảo vệ chính trị nội bộ Đảng.
Quy định số 126 gồm 6 chương, 25 điều với các nội dung chính.
Những quy định chung, việc xem xét kết nạp người vào Đảng, việc xem xét người vào cấp ủy.
Làm cán bộ chủ chốt và làm việc ở cơ quan, bộ phận, vị trí trọng yếu cơ mật.
Kết nạp Đảng và bố trí sử dụng cán bộ, đảng viên có vấn đề về chính trị.
Việc ra nước ngoài, quan hệ với cá nhân, tổ chức nước ngoài, tổ chức thực hiện.
Quy định này áp dụng đối với cơ quan, tổ chức trong toàn hệ thống chính trị.
Người có nguyện vọng được xem xét kết nạp Đảng, cán bộ đảng viên được đào tạo, quy hoạch, bổ nhiệm, giới thiệu để bầu vào cấp ủy, làm cán bộ chủ.
Quốc hội, đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp và làm việc ở cơ quan, bộ phận, vị trí trọng yếu cơ mật.